Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thực hiện việc kiểm tra tại huyện Kiến Thụy.
Và làm việc với thành phố Hải Phòng về công tác phòng chống dịch cúm gia cầm trên địa bàn.
Làm việc với thành phố Hải Phòng, đoàn công tác yêu cầu thành phố tiếp tục chỉ đạo các địa phương.
Chủ động tiêm vaccine phòng chống dịch bệnh cho gia cầm, tổ chức vệ sinh, thực hiện khử trùng.
Tiêu độc hiệu quả, tăng cường theo dõi, giám sát, khoanh vùng dập tắt dịch bệnh kịp thời, không để lây lan rộng.
Trước đó, đoàn công tác đã đến kiểm tra tại thôn Kim Sơn, xã Tân Trào, huyện Kiến Thụy.
Nơi phát sinh bệnh cúm gia cầm Ah5N6 đầu tiên tại Hải Phòng.
Bệnh cúm đã xảy ra trên đàn gia cầm của hộ gia đình ông Đinh Văn Tứ với tổng đàn vịt 3.770 con.
Theo chủ hộ, đàn gia cầm nhập từ Thái Bình về nuôi, không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Chưa được tiêm vaccine phòng bệnh cúm gia cầm, toàn bộ số vịt trên đã được tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Đến ngày 28 tháng 2, dịch lại xảy ra tại bốn hộ chăn nuôi khác.
Trong đó có 3 hộ nuôi liền kề hộ ông Tứ, toàn bộ số gia cầm nhiễm cúm Ah5N6 đã bị tiêu hủy hơn 11.000 con.